Dịch Covid-19 bùng phát cũng là thời điểm một số loại thực phẩm, trong đó có sản phẩm mì gạo trên thị trường được tiêu thụ khá thuận lợi bởi nhu cầu của người dân tăng cao.
Trước thực tế đó, thì các hợp tác xã sản xuất và tiêu thụ mì trên địa bàn huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã có nhiều giải pháp tăng ca sản xuất nhằm cung ứng đủ sản lượng ra thị trường, đáp ứng nhu cầu của người dân trong mùa dịch.
Những ngày này, hợp tác xã sản xuất và tiêu thụ mì Trại Lâm, Thuận Hương luôn ở trong tình trạng thiếu hàng do nhu cầu của thị trường tăng đột biến trong những ngày dịch.
Với hơn 20 loại sản phẩm mì, hiện nay trung bình mỗi ngày hợp tác xã xuất bán ra thị trường trên dưới 1 tấn sản phẩm, tăng 2 đến 3 tạ so với trước đây.
Mỗi một ngày đưa ra thị trường là 1 tấn trở lên để giúp đỡ cho bà con không thể thiếu lương thực.
thực phẩm mì thị trường thị trường thị trường thị trường
Mùa dịch dã như thế này. Và cái quan trọng là khi thị trường giá cả bấp bênh lúc lên lúc xuống.
Nhưng hợp tác xã cam kết với bà con nông dân là vẫn giữ nguyên cái giá thành như lúc trước chưa có dịch.
Để một phần góp một phần nào đấy về cái nguồn lương thực thực phẩm cho bà con.
Làng nghề mì chủ thôn Thủ Dương, xã Nam Dương, huyện Lục Ngạn có gần 200 hộ sản xuất mì gạo.
Đa số các hộ đều là thành viên nằm trong hợp tác xã và các tổ liên kết sản xuất của hội sản xuất và tiêu thụ mì chủ.
Bình quân mỗi ngày, hội sản xuất và cung ứng trên 20 tấn mì gạo các loại.
Nhất là trong thời gian qua khi nhu cầu của thị trường tăng mạnh do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Riêng hội mì Chũ là chúng tôi vẫn giữ cái bình ổn giá cả, không cho cái giá cả biến động mà.
Khi thời tiết mà đẹp là chúng tôi sẽ động viên bà con là tăng ca sản xuất để bảo đảm.
Cho cái sản lượng tung ra thị trường để phục vụ người tiêu dùng chống cái đại dịch Covid.
Việc cam kết bình ổn giá cả trong những ngày dịch là một cách chia sẻ của làng nghề mì Chũ.
Để cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Đây cũng là trách nhiệm khẳng định thương hiệu và sự uy tín của làng nghề mì Chũ.